MV ca nhạc mang tên Áo Trắng Áo Xanh với sự tham gia của 25 nghệ sĩ Đà Nẵng ra mắt mới đây là lời tri ân tới những người hùng thầm lặng trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Qua đây, những người thực hiện chương trình mong muốn lan tỏa tình yêu thương và trách nhiệm cộng đồng đến toàn thể xã hội.
Để bày tỏ lời tri ân và cảm ơn sâu sắc đến những nỗ lực chung của cả nước, đặc biệt là những chiến sĩ thầm lặng trong hành trình phòng chống dịch COVID-19.
Đạo diễn Lê Trí và 25 nghệ sĩ Đà Nẵng phối hợp với tạp chí Giao thông Vận tải khu vực miền Trung Tây Nguyên thực hiện MV ca nhạc Áo trắng, áo xanh.
Ca khúc do nhạc sĩ Hoài An sáng tác, bên cạnh sự tham gia của các y bác sĩ, công an, quân đội.
MV còn có sự góp mặt nhiều nghệ sĩ của thành phố Đà Nẵng.
MV Áo trắng áo xanh bên cạnh mục đích vì cộng đồng, lan tỏa những hình ảnh tốt đẹp về đất nước và con người Việt Nam.
Còn là một hoạt động ý nghĩa để các nghệ sĩ có thể cống hiến nhiều hơn cho nền nghệ thuật Đà Nẵng nói riêng và nghệ thuật Việt Nam nói chung.